Thưa quý vị, như đã đề cập ở phần đầu chương trình, thời gian gần đây trên địa bàn cả nước liên tục xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm được phát hiện từ bữa ăn trong trường học, khiến
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công tác quản lý từ chính các nhà trường, từ đó hạn chế thấp nhất các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể, đảm bảo sức khỏe cho các em học sinh, giữ niềm tin với phụ huynh và xã hội. Vâng, xung quanh vấn đề này thì tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đáng, nguyên Cục trưởng Cục An toàn Vệ sinh Thực phẩm Bộ Y tế. Sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi. Liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm trong trường học, cấp cứu, thậm chí đã có trường hợp tử vong. Điệp khúc này cứ liên tiếp xảy ra. Mới đây nhất, ngày 28 tháng 3 năm 2023, trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội tổ chức cho học sinh khối lớp 1 và lớp 2 đi tham quan tại trang trại Cánh Buồm Xanh, huyện Gia Lâm.
Khi về đến trường khoảng 56 cháu có biểu hiện đau bụng, buồn nôn. Đến 16 giờ có 50 cháu phải đi khám sàng lọc tại các bệnh viện.
Chuyện xảy ra không ai mong muốn, nhưng qua đây đặt ra hàng loạt câu hỏi về quản lý bữa ăn học đường. Để xảy ra vấn đề này, trách nhiệm thuộc về ai?